Công an huyện Củ Chi của thành phố Hồ Chí Minh đã bắt được nghi phạm trộm xe hàng của một thanh niên giao hàng shipper.
Trước đó thì mạng xã hội đã lan truyền clip ghi lại cảnh shipper đuổi theo đối tượng mặc áo đỏ có số 99 trước ngực chạy chiếc xe máy chở hàng.
Tiếp nhận trình báo thì công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã vào cuộc điều tra, truy xét.
Vào thời điểm này, một số người dân ở xã Tân Thông Hội phát hiện địa bàn có người đàn ông có trang phục dáng vẻ như nghi phạm trên clip.
Nên đã báo công an. Nhanh chóng tới khu vực, công an xác định đối tượng gây án.
Được biết Tuấn là đối tượng không có chỗ ở ổn định, sống lang bạt, nghiện ma túy.